Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết là đang phối hợp công an thành phố Phan Thiết.
Tiến hành điều tra vụ án mạng xảy ra tại một dãy nhà trọ thuộc khu phố 2, phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Theo thông tin ban đầu, đêm ngày 23 tháng 11, anh Tăng Văn Lượng sinh năm 1985, trú thành phố Phan Thiết.
Đến dãy nhà trọ trên để nhậu với bạn. Khi thấy anh Nguyễn Chế Hùng sinh năm 1996 là người ở trong dãy nhà trọ này đi ngang.
Nên đã rủ vào nhậu chung. Sau đó giữa Hùng và Lượng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau khiến anh Hùng bị thương.
Sau đó Chế Văn Hùng sinh năm 2005, trú tại khu phố 15 phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, là em cùng mẹ khác cha với anh Nguyễn Chế Hùng.
Đã đưa anh mình đến phòng khám đa khoa khu vực Mũi Né xử lý vết thương.
Khi về lại dãy trọ, tại đây giữa hai bên lại tiếp tục xảy ra ẩu đả. Bực tức vì anh mình bị anh Lượng gây thương tích.
Nên Chế Văn Hùng đã vào phòng trọ lấy dao đâm anh Lượng trọng thương. Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Mỹ Tho vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Hải.
Sinh năm 1966, ngụ phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra khu vực phòng trọ của Hải, lực lượng công an thu giữ 59 đoạn ống nhựa và bịch ni lông hàng kính hai đầu, bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Theo lời khai của Hải, số ống nhựa và bịch ni lông hàng kính hai đầu là heroin và ma túy dạng đá.
Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Hải, thu giữ tăng vật có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp tổ chức phiên tòa xét xử 8 bị cáo ở xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh và xã Bình Thành, huyện Thanh Bình về hành vi tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng, khuya ngày 7 tháng 5 năm 2019, Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp Công an huyện Thanh Bình bắt quả tang hơn 20 đối tượng đang đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực vườn xoài ở xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Tổng số tiền các đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc trên 310 triệu đồng.
Quá trình điều tra, các đối tượng còn khai nhận từ tháng 4 đến ngày 7 tháng 5 năm 2019, bị cáo Nguyễn Trường Hải với vai trò là chủ mưu.
Đứng ra tổ chức đánh bạc và phân công các đồng phạm trong giữ xe, canh đường, đưa rước con bạc.
Tính đến thời điểm bị bắt quả tang, tổng số tiền thu lợi bất chính của Hải và đồng phạm trên 60 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trường Hải 7 năm tù, 7 đồng phạm nhận mức án từ 5 đến 6 năm tù.
Tổng hình phạt cho 8 bị cáo là 45 năm tù.
Ngày 25 tháng 11, đội phòng chống tệ nạn xã hội và mua bán người, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm phối hợp với công an phường 7 quận 11.
Phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng để điều tra xử lý về hành vi giả danh công an lừa đảo cưỡng đoạt tài sản.
Môi giới chăn dắt người ăn xin để trục lợi cá nhân.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1988 ngụ thành phố Thủ Đức đã sử dụng bộ quân phục công an nhân dân mua trên mạng.
Sau đó đi tìm các nhóm ăn xin trên địa bàn thành phố để đòi tiền bảo kê chung chi của các đối tượng chăn dắt người ăn xin ở các góc ngã tư đường.
Theo đó, ở mỗi điểm, các đối tượng chăn dắt phải trả cho Tuấn mỗi tháng từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Riêng các đối tượng chăn dắt ăn xin thì lại lấy tiền huê hồng và cả tiền công nuôi ăn ở đối với một số người khuyết tật, trẻ em ăn xin bị lôi kéo tham gia làm việc cho chúng.
Hiện sự việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ xử lý.
Thiết nghĩ cần có chế tài xử lý đủ mạnh để răng đe, ngăn chặn các đối tượng lợi dụng người khuyết tật trẻ em ăn xin để trục lợi.
Kính thưa quý vị, những ngày vừa qua, số ca F0 ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn có chiều hướng tăng nhẹ.
Phổ biến là ở ngưỡng 1.500 ca.
Và dự kiến là còn dích lên những ngày tới.
Ngành y tế đã và đang tiếp tục có những biện pháp nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất số ca nhập viện và ca tử vong.
Thông tin tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch chiều ngày 25 tháng 11, đại diện Sở Y tế thành phố cho biết, tuần qua.
Sở đã có hướng dẫn chăm sóc sức khỏe cho các trường hợp F tại nhà, ban hành hướng dẫn về chăm sóc F.
Cụ thể trong tình hình mới, đặc biệt là hướng dẫn sử dụng các gói thuốc.
Sở Y tế cũng phối hợp với các sở ngành giám sát các hoạt động trạm y tế lưu động, thành lập 8 nhóm quản lý theo từng quận huyện.
Có thành phần là thành viên ban giám đốc sở y tế, HCDC, trung tâm y tế.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đã thành lập 10 tổ để kiểm tra các trạm, nắm bắt sớm các tình hình và xử lý kịp thời nhu cầu của người dân.
Đồng thời củng cố lại đường dây nóng 1022, tái lập hệ thống mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Từ đó có thể hỗ trợ tốt nhất cho F tại nhà cũng như F đang được thu dung tại các bệnh viện.
Sở Y tế cũng có văn bản chấn chỉnh các bệnh viện không tiếp nhận bệnh nhân, không đáp ứng được nhu cầu của người bệnh.
Các hệ thống khu vực đảm bảo sức khỏe cho người dân, đồng thời điều động tăng cường nhân viên y tế.
Đến các bệnh viện giải chiến ở địa bàn có dấu hiệu gia tăng ca mắc covid mười chín.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2021 sẽ lần đầu tiên được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Với chủ đề là điểm đến an toàn, hành trình sống động.
Và đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo do Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch thành phố tổ chức trong sáng nay.
Diễn ra trong bối cảnh ngành du lịch thành phố đang triển khai giai đoạn 2 của quá trình khôi phục các hoạt động du lịch.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với Covid-19, Ngày hội du lịch Tp hcm lần thứ 14.
Được kỳ vọng góp phần khôi phục ngành du lịch, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp quảng bá kích cầu mùa cuối năm.
Lần đầu tiên, Ngày hội du lịch thành phố được tổ chức trực tuyến cùng lúc trên nhiều kênh như website Ngày hội du lịch thành phố.
Sở Du lịch thành phố, sàn thương mại điện tử Shopee hay Traveloka.
Đáng chú ý, không gian hội chợ trên nền tảng trực tuyến ứng dụng 2D và 3D dự kiến thu hút hơn 100 gian hàng ảo.
Từ các doanh nghiệp vận tải, lữ hành, khách sạn, điểm đến vui chơi mua sắm.
Các gian hàng được ban tổ chức khuyến khích ứng dụng công nghệ và trí tuệ nhân tạo trong thiết kế.
Bài trí để gia tăng hiệu quả giới thiệu sản phẩm, điểm đến cũng như các hoạt động tương tác với du khách.
Nhằm đảm bảo mục tiêu tham quan, tìm hiểu và mua sắm.
Thông qua công nghệ, khách hàng có thể trải nghiệm các sản phẩm tour, tuyến trên nền tảng thực tế ảo 3D một cách chân thực.
Du khách không chỉ tham quan mà còn có thể mua sắm trực tuyến các sản phẩm với hàng trăm chương trình kích cầu hấp dẫn.
Mức ưu đãi từ 3 đến 25.
Thông qua chuỗi hoạt động từ ngày 4 đến ngày 25 tháng 12, Ngày hội du lịch thành phố sẽ phần nào hỗ trợ doanh nghiệp tái tổ chức hoạt động.
Chuẩn bị sẵn sàng cho việc mở cửa lại hoàn toàn các hoạt động du lịch của thành phố vào năm 2022 theo lộ trình.
Cũng như thí điểm đón khách quốc tế trong tháng 12 tới.
Nhằm đảm bảo trực tự an toàn và bảo vệ các công trình cơ sở hạ tầng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm đã mở các đợt ra quân siết chặt tình trạng xe tải chở hàng vượt quá mức tải trọng.
Cho phép và ghi nhận tại cửa ngõ phía đông, nơi có nhiều xe tải trọng nặng lưu thông ra vào thành phố mỗi ngày.
Phát hiện chiếc xe chở hàng căng bạt trùm nóc thùng rơ móc phía sau.
Lực lượng cảnh sát giao thông Rạch Chiếc đã yêu cầu tài xế cho xe vào tiến hành cân tải trọng.
Qua kiểm tra, xe này đã vượt quá tải trọng từ 10 đến 30%.
Tài xế này cho biết sau thời gian nghỉ dịch thì vừa mới xin được việc làm mới.
Và đây là buổi đầu tiên chở hàng nên khi công ty giao xe thì cầm lái.
Nhưng không biết số hàng có vượt quá tải trọng hay không.
Tổng tải trọng của xe anh vừa đầu kéo vừa sơ mi rơ móc kéo theo là 47.720 kg qua phiếu cân.
Có số phiếu là 1B251043. Xe anh cân tổng trọng tải là 56.220 kg.
Xe anh dư 8.510 kg, quá tải 25,5.
Lỗi của mình là điều khiển xe kéo theo rơ móc, sơ mi rơ móc mà khối lượng toàn bộ của rơ móc, sơ mi rơ móc.
vượt khối lượng cho phép kéo theo được ghi nhận
Ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trên 10% đến 30%.
Điều 24 khoảng 2 điểm D, lỗi này phạt anh 900 ngàn.
Phạt cả chủ phương tiện theo điểm H khoảng 7 điều 30.
Này là phạt chủ anh giao phương tiện để cho người làm công, người điều khiển thực hiện hành vi vi phạm.
Điểm H khoảng 7 điều 30 có hai khoản, nếu xe anh cá nhân là phạt 3 triệu, xe công ty là phạt 6 triệu.
Đứng trên đăng ký xe, xe công ty cổ phần Thái Sơn Bộ là điểm H khoảng 7 30.
Lỗi này phạt anh 6 triệu, tổng mức phạt của anh là 6 triệu 9.
Theo đại diện cảnh sát giao thông, bản thân các xe bồn, xe tải lớn, xe đầu kéo theo rơ móc, xe container.
Là những phương tiện rất nặng, nếu những xe này còn chở quá tải là hết sức nguy hiểm.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông cũng như có thể khiến các công trình giao thông nhanh xuống cấp.
Hiện cũng là thời điểm cuối năm, lưu lượng vận tải hàng hóa sẽ tăng cao.
Vì vậy, cảnh sát giao thông sẽ thường xuyên tiến hành kiểm tra các trường hợp vi phạm luật giao thông.
Nhất là đối với các loại phương tiện xe tải.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã và đang nỗ lực thực hiện hai công việc là vừa làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Và vừa triển khai nhanh cấp mã số định danh cho trẻ em dưới 14 tuổi.
Việc làm này thì giúp kịp thời cập nhật thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ đủ 14 tuổi.
Vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để không bỏ sót các trường hợp trẻ từ 12 đến dưới 14 tuổi.
Đây là độ tuổi nằm trong kế hoạch tiêm chủng vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Lực lượng công an phường 26 quận Bình Thạnh đã cùng với ban điều hành các khu phố.
Đi tới từng nhà tuyên truyền và hỗ trợ cấp mã số định danh cho các em.
Theo con được biết thì số định danh này cũng là số căn cước công dân.
Khi con đủ 14 tuổi là con sẽ được cấp một cái số căn cước và số định danh này sẽ giúp con.
Cung cấp cho nhà trường về việc con đã tiêm vaccine hay chưa.
Trong cái thông tin được mấy chú cấp thì con thấy một cái QR code.
Mà con quét cái QR code đó ra thì nó hiện ra tất cả thông tin cá nhân về việc Covid của con.
Nó có việc tiêm chủng các thứ rồi con thấy nó rất là tiện ích bởi vì.
Sau khi con đi làm căn cước công dân thì con sẽ có đầy đủ hơn.
Chi tiết hơn về cái thông tin Covid của con sau này.
Trong thời gian vừa qua là.

Cho nên cái việc mà cấp mã định danh nó cũng có một phần hạn chế.
Nhưng mà công an phường 26, nhất là công an khu vực xuống từng ô khu vực của mình.
Và đưa hồ sơ xuống từng gia đình để cung cấp cho từng hộ.
Nhất là các hộ mà có các cháu mà chuẩn bị đi thi hoặc phục vụ cho tiêm chích ngừa đấy.
Thì nói chung là các cháu cũng có được cung cấp đầy đủ.
Và như vậy là tôi thấy như vậy là làm rất tốt.
Trong công tác mà cung cấp mã định danh này.
Đây là công tác chuẩn bị để thực hiện tiêm chủng mũi 2 vaccine ngừa covid mười chín.
Của trường trung học cơ sở Lê Văn Tám, phường 26, quận Bình Thạnh.
Với tổng số 1.832 học sinh đang theo học tại đây thì có 1.322 em dưới 14 tuổi.
Do đã nằm trong kế hoạch phối hợp giữa ban giám hiệu nhà trường và công an phường.
Nên thông tin tiêm chủng sẽ nhanh chóng được cập nhật.
Trong quá trình tiêm thì chúng tôi phải thực hiện lập danh sách.
Và trong đó có cái việc phối hợp với lại công an phường.
Để lấy cái mã định danh cho học sinh dưới 14 tuổi khi mà các em chưa đủ tuổi để làm căn cước công dân.
Qua cái việc phối hợp thì tất cả học sinh có địa chỉ thường trú như tạm trú ở phường.
Và công an phường đã cung cấp đầy đủ cái mã số định danh.
Để các em có được cái mã số định danh để tích hợp.
Chuẩn bị sau khi tiêm vaccine thì tích hợp luôn khi các em đủ 14 tuổi.
Thì làm cái thẻ căn cước công dân mà có gắn chip như vậy.
Những trường hợp mình đã in mã định danh nhưng những trường hợp đó công dân không có mặt ở địa phương.
Thì chúng cho qua hệ thống tổ dân phố cũng như là cái công tác quản lý cảnh sát vực.
Thì sẽ thông báo trên các cái group Zalo tuyên truyền Facebook của các tổ dân phố.
Thì người dân mà khi có nhu cầu thì người ta có liên hệ với các tổ dân phố.
Và người thân ở tại còn tại địa phương thì người ta cũng biết được cái thông tin này.
Các học sinh công dân của phường này mà đi cho học trường khác.
Thì ở công an các phường đều.

Với hiệu trưởng, lãnh đạo trường về cái vấn đề này.
Tất cả các công dân hiện nay là trên địa bàn phường quận Bình Thạnh nói riêng.
Thì đã nhận được cái cơ bản, đã nhận đầy đủ cái mã định danh rồi.
Nên là người ta sẽ chủ động cung cấp cho nhà trường.
Còn những trường hợp nào thiếu thì công an địa phương sẽ liên hệ với.
Các nhà trường đóng trên địa bàn để chủ động hỗ trợ cho nhà trường.
Như công dân trong việc là có cấp mã.
Định danh để đảm bảo cái người ta đến tiêm nó được thuận lợi.
Việc cấp mã số định danh 12 số này dựa trên địa chỉ nhà, sổ hộ khẩu, thông tin thành viên gia đình.
Và dưới sự phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Công an và Bộ Tư pháp.
Do đó mỗi mã số định danh sẽ độc lập, không có sự trùng lập.
Vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn, thu giữ tổng cộng 40 kg ma túy tổng hợp.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Tây Ninh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương thành tích.
Và đề nghị công an tỉnh Tây Ninh khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn lực lượng công an tỉnh Tây Ninh phát huy kết quả đạt được.
Đẩy mạnh đấu tranh chấn áp tội phạm, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Cụ thể, vào ngày 13 tháng 11, thì Công an tỉnh Tây Ninh đã phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ đấu tranh chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn có nguồn gốc từ nước ngoài.
Qua tỉnh Tây Ninh đi tp hcm để tiêu thụ, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ tổng cộng 40 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều vật chứng khác. Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự chủ động, quyết tâm.
Tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh, nhất là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm và tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn.
Xã hội trong và sau dịch COVID-19, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Ổn định tình hình an ninh trật tự, đồng thời răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Củng cố niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là Tổng công ty 3 tháng 2.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với 4 bị can gồm Hồ Đắc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Hiện là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Nguyễn Kim Liên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Chi cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Hiện là phó phòng tài chính doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Còn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, còn gọi là Thủ Đức House.
Được biết, ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Được biết, công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức hoạt động trong nhiều lĩnh vực như là đầu tư và kinh doanh địa ốc.
Thực hiện các dự án xây dựng khu nhà ở, trung cư, chợ, kinh doanh xăng dầu, khách sạn và nhà hàng.
Tiếp tục là một thông tin đến từ Ninh Thuận.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá cược qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan, lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, ba máy tính xách tay, một máy tính bảng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số chứng cứ tài liệu có liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Super Master phân cấp hàng chục tài khoản khác để chuyển giao cho nhiều đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do.
Bảo điều hành đã cá cược với ước tính hơn 700 tỷ đồng với trên 500 đối tượng tham gia.
Còn tại Bà Rịa Vũng Tàu, với hành vi đánh bạc và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và tỉnh Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Theo thông tin ban đầu, các đối tượng Lương Thành Trung, Nguyễn Thị Tho, Võ Thu Phượng, Nguyễn Thị Đua và Cao Văn Khánh.
Đã nhiều lần cùng nhau đánh bạc.
Do nhiều lần thua nên Trung nghi ngờ Phượng và Đua gian lận để chiếm đoạt tiền của các con bạc khác.
Trung nói với Khánh và Thoa biết việc của nhóm Phượng dùng thiết bị điện tử để gian lận.
Và thuê Hứa Minh Bảo đe dọa buộc Phượng trả lại tiền.
Tuy nhiên Phượng chối bỏ, xong bị nhóm của Trung đe dọa chặt tay.
Nên Phượng đã thừa nhận và đồng ý sẽ trả lại 140 triệu đồng theo yêu cầu của Trung.
Phượng lấy 2,2 triệu đồng mang theo cùng các trang sức đưa cho nhóm của Trung.
Sau đó Phượng yêu cầu Trung trở về phòng trọ.
Để lấy tiền. Về đến đây, Phượng đã chốt cửa cố thủ bên trong và nhờ người quen báo cơ quan công an.
Vẫn nhắm tới các nạn nhân là những người phụ nữ đeo nhiều trang sức có giá trị.
Một nhóm đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật táo tợn.
Trên địa bàn huyện miền núi Tịnh Biên của tỉnh An Giang.
Sau một thời gian theo dõi, lực lượng công an huyện Tịnh Biên đã triệt phá thành công.
Băng nhóm này, trả lại sự bình yên cho nhân dân.
Mặc dù đã nhiều tháng trôi qua, nhưng bà Hồ Thị Na ở ấp Đông Thuận.
Xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên vẫn cảm thấy hoảng sợ khi nhớ lại hôm bà điều khiển xe máy đi chợ.
Khi đến khu vực trạm bơm của xã thì bị hai thanh niên điều khiển xe máy chạy từ phía sau.
Đến áp sát ép bà Na cùng xe máy ngã xuống đường.
Lúc này, đối tượng ngồi sau xuống xe đến giật sợi dây chuyền 2,5 chỉ vàng của bà Na.
Đeo trên cổ rồi cùng đồng bọn tẩu thoát. Cô dòm kiến hậu cái tay của nó thọt giật ngay chuyền cô vậy nè. Cô chạy xe cô mới né qua vậy nè, cô mới té xuống dưới bề này nè. Rồi bắt đầu cái nó chạy chớt, nó kìa kìa bả té kìa, quay lại giật của bả đi. Cô nói vậy nè, con ơi đừng có giật chi chuyện của gì. Đó, nói vậy thì nó giật một cái bực nó. Rồi bắt đầu tay của cô.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Tịnh Biên nhanh chóng xác định được Lâm Tuấn Anh.
Chú phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc là đối tượng cầm đầu nhóm cướp giật trên.
Đến ngày 18 tháng 7, khi Tuấn Anh đang thực hiện trộm tài sản tại một cửa hàng vật liệu xây dựng trên địa bàn.

Tại cơ quan điều tra, Lâm Tuấn Anh khai nhận trong khoảng tháng 7 năm 2021.
Tuấn Anh đã cùng với Nguyễn Lương Thái Mẫn, Phan Trung Tín, Lưu Thái Bình.
Cùng chú huyện Tịnh Biên, Nguyễn Thanh Phong, Nguyễn Văn Giàu và Nguyễn Văn Hậu.
Cùng chú thành phố Châu Đốc đã thực hiện chót lọt 7 vụ cướp dây chuyền vàng.
Và hai vụ trộm trên địa bàn huyện Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc.
Nạn nhân của nhóm đối tượng này nhắm đến là những phụ nữ lớn tuổi.
Đeo nhiều nữ trang và đi một mình nơi vắng vẻ.
Tài sản cướp được, các đối tượng chia nhau tiêu thụ lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Và mua ma túy sử dụng.
Từ lời khai của Tuấn Anh, các đối tượng liên quan đã bị bắt giữ ngay sau đó. Khuyến cáo bà con là nâng cao cảnh giác, tự trông giữ tài sản của mình, đặc biệt là các loại phương tiện xe gắn máy. Đối với các cái vụ cướp giật thì bà con.
Hạn chế đeo vàng, đặc biệt là nữ. Hành vi của các đối tượng có thể gây ra nguy hiểm đến tính mạng của người bị hại.
Cũng như người tham gia giao thông.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, hạn chế tối đa những điều kiện thuận lợi.
Để kẻ xấu có thể lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến đầu giờ chiều nay 25 tháng 11.
Cả nước đã tiêm được gần 114,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cao hơn gần 1,7 triệu liều so với cùng giờ ngày hôm qua.
Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng.
Đạt được độ bao phủ mũi 1 và trả mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Có 59 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Cho trên 70% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 23 tỉnh đạt tỷ lệ trên 95% như là Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh.
Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Bệnh viện Bạch Mai về việc tăng cường cấp cứu điều trị các trường hợp trong sự cố tiêm chủng.
Tại tỉnh Thanh Hóa làm 3 người tử vong và 2 người đang được cấp cứu.
Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương cử đội cấp cứu chi viện cho Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Trong khi đó, theo kế hoạch dự kiến của thành phố Hà Nội, việc điều trị người bệnh COVID-19 triệu chứng nhẹ.
Và không triệu chứng được tổ chức tại các địa điểm như là trạm y tế, phòng khám đa khoa.
Nhà văn hóa, khách sạn, nhà nghỉ, cơ sở lưu trú trên địa bàn được thí điểm tại 5 quận huyện.
Như Long Biên, Hoài Đức, Sóc Sơn, Thanh Trì và Mỹ Đức.
Một thông tin đáng chú ý khác, sau 5 lần tăng liên tiếp, giá xăng đã được điều chỉnh giảm mạnh.
Trong chiều ngày hôm nay, mức giảm giá xăng E5 RON 92 là 750 đồng một lít và RON 95 là 1.090 đồng một lít.
Tương tự các loại dầu cũng giảm giá nhưng giảm ở mức thấp hơn, dao động từ 330 đến 440 đồng một lít. Dầu diesel giảm 330 đồng một lít, dầu hỏa giảm 440 đồng một lít, còn dầu mazut giảm 350 đồng một kg. Sau điều chỉnh.
Giá xăng E5 RON 92 có mức giá bán tối đa là 22.910 đồng một lít, xăng RON 95 là 23.900 đồng một lít.
Dầu diesel là 18.380 đồng một lít, dầu hỏa là 17.190 đồng một lít và dầu mazut là 16.470 đồng một kg.
Thưa quý vị, tại hơn 2.200 xã của 57 tỉnh, thành phố, dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Với tổng số lợn buộc phải tiêu hủy là trên 230.000 con, gấp gần 3 lần so với cùng kỳ năm 2020.
Trước nguy cơ dịch lây lan trên diện rộng, tác động tiêu cực đến ngành chăn nuôi, ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa ký ban hành chỉ thị số 32 ngày 25 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
Phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Để công tác phòng chống kiểm soát dịch bệnh tả lợn châu Phi kịp thời hiệu quả, bảo đảm nguồn cung thịt lợn vào dịp Tết Nguyên đán.
Và thời gian tiếp theo, Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tập trung nguồn lực.
Để tổ chức triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, tập trung vào hai nội dung chính là xử lý triệt để ổ dịch, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng vận chuyển trái phép lợn, sản phẩm của lợn từ nước ngoài vào Việt Nam.
Sau 5 lần tăng liên tiếp thì giá xăng được điều chỉnh giảm ở mức mạnh trong chiều ngày hôm nay.
Mức giảm đối với xăng E5 RON 92 là 750 đồng một lít, xăng RON 95 là 1.090 đồng một lít.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 được giảm 750 đồng, xăng RON 95 giảm 1.
tương tự các loại dầu cũng giảm
Các loại dầu cũng giảm giá nhưng mức giảm thấp hơn, giao động từ 330 đến 440 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 330 đồng mỗi lít, dầu hỏa giảm 440 đồng mỗi lít, còn dầu ma rút giảm 350 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có mức giá bán tối đa là 22.910 đồng một lít, xăng RON 95 là 23.900 đồng một lít.
Dầu diesel là 18.380 đồng một lít, dầu hỏa là 17.190 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 16.470 đồng một kg.
Thông tin từ Bộ Công Thương cho biết là tháng khuyến mại tập trung quốc gia 2021 sẽ diễn ra trong vòng một tháng trên phạm vi toàn quốc.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 tới đây.
Trong thời gian này, các sản phẩm được khuyến mại và giảm giá có thể lên đến 100%.
Đây là dịp để khách hàng và người tiêu dùng được hưởng những quyền lợi ưu đãi, hỗ trợ nhiều nhất, hấp dẫn nhất từ cộng đồng các doanh nghiệp.
Điểm mới của tháng khuyến mại năm nay là có sự kết hợp của các hoạt động thương mại truyền thống và thương.
Mại điện tử. Đây là năm thứ hai chương trình tháng khuyến mại tập trung quốc gia được tổ chức.
Mới đây, các chuyên gia đã đưa ra dự báo về thưởng Tết trong bối cảnh bệnh dịch được kiểm soát.
Các doanh nghiệp quay trở lại hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo đó, mức thưởng Tết của năm 2022 dự kiến chỉ dao động trong khoảng một tháng lương.
Thưởng Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 cũng ở mức thưởng bình quân gần bằng một tháng lương.
Tương đương với khoảng 6,36 triệu đồng một người.
Với các doanh nghiệp khó khăn thì nhiều khả năng không có thưởng hoặc là chỉ thưởng bằng hiện vật và khả năng không có thưởng Tết cao đột biến.
Tiếp nối thành công của phiên giao dịch việc làm trực tuyến ngày 28 tháng 10 vừa qua.
Hôm nay, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã phối hợp cùng một số tỉnh thành tổ chức phiên giao dịch việc làm trực tuyến.
Kết nối doanh nghiệp với người lao động.
Phiên giao dịch việc làm trực tuyến lần này có sự tham gia của hơn 80 doanh nghiệp đa dạng các ngành nghề.
Thu hút nhiều nhân sự nhằm nỗ lực phục hồi thị trường lao động bị ảnh hưởng sau dịch.
8 giờ sáng, tại Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hà Nội.
Anh Nguyễn Trọng Đạo là một trong những người lao động đầu tiên đã có mặt từ rất sớm để tham gia phiên giao dịch việc làm trực tuyến.
Xuất khẩu lao động nhiều năm, về nước trong thời điểm giãn cách xã hội.
Đã 4 tháng anh không có việc làm. Đây là cơ hội để anh Đạo có thể tìm kiếm được công việc mong muốn.
Các doanh nghiệp cũng tương đối là quan tâm đến người lao động và họ có những chế độ như là đưa đón hoặc là hỗ trợ cho công nhân là rất là tốt ạ.
Với tôi là một người lao động thì muốn sàn giao dịch nó diễn ra nhiều hơn, vì dịch thế này chúng tôi rất khó tìm việc ạ.
Để tự bản thân chúng tôi thì để tìm một được công việc mà phù hợp với bản thân thì nó rất là mất nhiều thời gian.
Tại phiên giao dịch việc làm trực tuyến này, tổng số nhu cầu tuyển dụng lao động là 8.602 lao động.
Trong đó mức thu nhập 10 triệu một tháng chiếm 25,7% chỉ tiêu tuyển dụng.
Đây là mức thu nhập của những chỉ tiêu tuyển dụng chất lượng cao dành cho người lao động có kinh nghiệm và chuyên môn tốt, có khả năng chịu áp lực công việc cao.
Việc mà chúng ta làm việc qua cái sàn giao dịch của Trung tâm Giới thiệu Việc làm này thì thứ nhất là người lao động hoàn toàn yên tâm.
Tại vì đây là hoàn toàn là các đơn vị chính thống đã được kiểm duyệt.
Vấn đề thứ hai là người lao động hoàn toàn có thể là gặp trực tiếp, trao đổi trực tiếp với các đơn vị tuyển dụng mà không bị hạn chế.
Có nghĩa là bất kể cái gì mà người lao động muốn trao đổi, muốn hỏi thì ngay lập tức là người lao động sẽ được giải quyết.
Tôi hy vọng rằng là cái mô hình tương tự như sàn giao dịch này sẽ tiếp tục được mở rộng, nhân rộng hơn.
Làm thế nào mà để các doanh nghiệp cũng như là người lao động được biết nhiều hơn nữa.
Để trong thời gian tới là cái việc mà tìm việc của ứng viên cũng như là tuyển dụng của doanh nghiệp mà nó sẽ dễ dàng hơn.
Phiên giao dịch việc làm trực tuyến là nỗ lực của các đơn vị nhằm kết nối việc làm cho người lao động.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp và bị ảnh hưởng tiêu cực.
Mục đích của cái phiên giao dịch việc làm này thì chúng tôi vẫn tiếp tục theo các cái giải pháp và thực hiện trên về cái giải pháp về thị trường lao động để thực hiện.
Hỗ trợ các doanh nghiệp cũng như người lao động trong hoạt động kết nối để phục hồi sản xuất.
Doanh nghiệp thì có thể tuyển dụng được người lao động và người lao động thì có thể có nhiều cái cơ hội tìm kiếm được việc làm.
Và đặc biệt nữa là cái đợt dịch, cái phiên này của chúng tôi thì cũng tổ chức vào cái dịp cũng gần với những cái Tết Nguyên đán của chúng ta hay là cái ngày Tết Dương lịch.
Thì có thể là đây là những cái nguồn lao động để hỗ trợ trực tiếp cho doanh nghiệp.
Và cũng như là để cho người lao động có nhiều hơn những cơ hội tìm kiếm việc làm.
Việc tổ chức các phiên giao dịch việc làm theo hình thức trực tuyến trong thời điểm dịch bệnh sẽ kết nối nhu cầu giữa người lao động và các doanh nghiệp, góp phần phục hồi thị trường lao động thiếu hụt trong thời gian vừa qua.
Những vị khách quốc tế đầu tiên quay trở lại Việt Nam sau gần 2 năm đóng.
Vì dịch bệnh. Một sự kiện đặc biệt, cú hích cho sự phục hồi và những mong muốn, kỳ vọng về một lộ trình đón khách bền vững.
Thưa quý vị, với quyết tâm của chính phủ, nỗ lực của các địa phương và cộng đồng doanh nghiệp, vừa qua Việt Nam đã đón thành công những đoàn khách quốc tế đầu tiên.
Sự kiện này đã thổi một luồng sinh khí mới cho những điểm đến.
Tạo đà để phục hồi các hoạt động du lịch vốn đã chịu những tác động nặng nề với dịch bệnh trong suốt 2 năm qua.
Là địa phương chủ động đề xuất với chính phủ và có công tác chuẩn bị từ rất sớm.
Quảng Nam đã trở thành điểm đến đầu tiên của du khách quốc tế khi quay trở lại Việt Nam sau gần 2 năm bị gián đoạn vì tình hình dịch bệnh.
Ngày 17 và 18 tháng 11, sự có mặt của gần 200 khách quốc tế tại khu nghỉ dưỡng phức hợp Hội Anna, huyện Duy Xuyên.
Đã trở thành sự kiện trọng đại đối với du lịch Quảng Nam nói riêng và Việt Nam nói chung.
Quảng Nam là địa phương đầu tiên đón các chuyến bay khách du lịch quốc tế.
Thì đây không chỉ là riêng cho Quảng Nam mà đây là có ý nghĩa quan trọng đối với ngành du lịch trong toàn quốc.
Và cũng đã thể hiện đối với quốc tế rằng là Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch bệnh và cũng bắt đầu dần dần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là trong đó có ngành du lịch.
Phố cổ Hội An là nơi cho thấy rõ những chuyển mình ban đầu từ sự kiện đón những đoàn khách quốc tế.
Người dân dần mở cửa hàng quán, những hoạt động thường niên quay trở lại.
Đoàn khách quốc tế dù chỉ 50 người nhưng phố cổ rộn ràng như ngày Tết.
Nó tạo cho tất cả những người dân Hội An có một cái sự phấn khích, một sự hào hứng.
Và nó đem lại cho Hội An một cái nét tươi trẻ.
Bởi vì không chỉ là cái đoàn khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam mà truyền cảm hứng cho nhiều du khách.
Tiếp nối Quảng Nam, ngày 20 tháng 11, Phú Quốc đã đón đoàn khách quốc tế đầu tiên.
Những địa phương còn lại được phép thí điểm đón khách quốc tế như thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã chính thức công bố lộ trình, gấp rút chuẩn bị, sẵn sàng cho việc đón khách.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã nhận được một số những cái đề nghị cũng như là một số những cái yêu cầu.
Của các đơn vị lữ hành gửi khách về các cái địa phương, về 5 địa phương được phép triển khai cái chủ trương.
Thí điểm đón khách quốc tế của chính phủ, trong đó có Đà Nẵng.
Và trong thời gian tới thì sau khi nhận được các thông tin hướng dẫn chi tiết của thành phố.
Thì các doanh nghiệp sẽ hoàn thiện các cái nội dung và để triển khai đón khách.
Có thể thấy đến thời điểm hiện tại, giá trị lớn nhất.
Sự kiện những đoàn khách quốc tế đầu tiên đến Việt Nam mang lại chính là sự cổ vũ tinh thần.
Để người dân, để cộng đồng doanh nghiệp du lịch nỗ lực cho những hoạt động ở chặng đường phục hồi.
Vâng, đón những đoàn khách quốc tế đầu tiên quay trở lại Việt Nam sau gần 2 năm.
Niềm vui là điều hiển nhiên, thế nhưng với những người làm du lịch thì bên cạnh niềm vui còn là.
Những trăn trở đó là làm sao để việc đón khách quốc tế ổn định, bền vững, bởi thực tế là hiện nay.
Thì vẫn có không ít rào cản cho lộ trình này.
Việt Nam Travel Mart là đơn vị lữ hành tổ chức đưa hai đoàn khách quốc tế đầu tiên tới Việt Nam.
Tới Quảng Nam. Tính về bài toán doanh thu, đơn vị thu lỗ bởi ở giai đoạn này để đón khách.
Công ty lữ hành phải thuê máy bay nguyên tuyến. Trong ngày 17 tháng 11.
Máy bay với sức chứa 186 khách nhưng phục vụ vỏn vẹn chỉ 30 người.
Ban đầu thì người ta đăng ký số lượng nó cũng đảm bảo.
Là khoảng 200 khách. Nhưng mà sau khi người ta gửi cái yêu cầu đó.
Công ty gửi cái yêu cầu, tức là anh muốn tham gia cái tour này thì anh phải.
Đạt được những cái tiêu chí, ví dụ như là anh hai mũi vaccine rồi anh phải là quốc tịch.
Anh phải là người đi theo tour trọn gói thì nó không thỏa mãn được.
Không thỏa mãn được với số lượng ban đầu đăng ký thì người ta rút.
Thực tế Việt Nam mở cửa sau so với các nước trong khu vực như Thái Lan, Malaysia, Singapore.
Trong việc cạnh tranh điểm đến, các nước đang có lợi thế hơn về sự linh hoạt trong cơ chế đón khách.
Cũng như tour tuyến tham quan.
Du khách quay lại đất nước họ thì cái cơ chế áp dụng ấy, thì nó linh hoạt và dễ dàng hơn, tức là khách.
Không phải đi theo các chương trình chọn gói khép kín mà khách có thể là giao tiếp trực tiếp với cộng đồng dân cư. Thì như vậy á, thì chúng ta đang bị một áp lực cạnh tranh điểm đến rất.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cho rằng dòng khách quốc tế trước mắt của Việt Nam.
Chủ yếu là khách có nhu cầu bức thiết trong việc đi du lịch và khách du lịch kết hợp thăm thân.
Còn những nguồn khách lớn vẫn khó thu hút trong thời điểm này.

bên cạnh đó chủ tịch hiệp hội du lịch đà nẵng cho rằng dòng khách quốc tế trước mắt của việt nam chủ yếu là khách có nhu cầu bức thiết trong việc đi du lịch và khách du lịch kết hợp thăm thân
bên cạnh đó chủ tịch hiệp hội du lịch đà nẵng cho rằng dòng khách có thể giao tiếp với cộng đồng nhân cơ
Với những vấn đề đặt ra thì bên cạnh niềm.
vì những tiêu chuẩn
vì những tiêu chuẩn
Tín hiệu ban đầu, cộng đồng doanh nghiệp làm du lịch có rất nhiều những trăn trở.
Vẫn mong muốn là chính sách nó cởi mở hơn.
Nghĩa là các cái điều kiện nó cởi mở hơn để cho người khách họ cảm thấy thoải mái.
Họ không có bị gò bó là phải ở trong cái khu đó.
Hoặc là xong 7 ngày nếu mà họ xin gia hạn visa du lịch ở lại.
Thì cũng nên cho họ có lựa chọn là một khách sạn khác.
Cộng đồng doanh nghiệp hy vọng là cái giai đoạn 2 đó, cái giai đoạn 1 thì thôi thì coi như ta đang làm rồi.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 trở đi thì chúng ta sẽ có nhiều địa phương hơn.
Chúng ta sẽ nới lỏng một số cái điều kiện an toàn chống dịch.
Thì như vậy du khách người ta vào thì người ta sẽ di chuyển được nội địa được ở nhiều địa phương.
Ngành du lịch Việt Nam xác định mở cửa đón khách quốc tế an toàn chỉ thực sự bền vững khi du khách an toàn, hành trình an toàn, điểm đến an toàn.
Và xây dựng đội ngũ phục vụ du lịch xanh.
Nhưng an toàn mới chỉ là yếu tố cần, yếu tố đủ vẫn là sự hấp dẫn và hài lòng để khách lựa chọn Việt Nam chứ không phải là một điểm đến khác.